Vào khoảng rạng sáng nay ngày 24 tháng 7 trên địa bàn khóm Sa Phô, thị trấn Năm Căn, huyện Năm Căn, tỉnh Cà Mau.
Đã xảy ra vụ sạt lở đất làm sụt hoàn toàn đoạn lộ bê tông.
Đoạn bị sụt lún có chiều ngang 1,5 m với chiều dài khoảng 50 m.
Mặc dù vụ sạt lở không làm sụt lún nhà dân, tuy nhiên tại một số địa điểm có dấu hiệu rạn nứt sâu xuống đất.
Sau khi xảy ra sự việc, chính quyền địa phương đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để khảo sát.
Nhận định tình hình, thống kê thiệt hại, chỉ đạo lực lượng hỗ trợ người dân nhằm hạn chế thiệt hại về tài sản.